Du lịch đồng bằng sông Cửu Long từ chỗ thu hút chưa đầy 10 triệu lượt khách mỗi năm, đến nay đã tăng gấp 5 lần.
Mặc dù có những tín hiệu lạc quan, nhưng ngành du lịch vẫn có các yếu điểm lớn.
Đó là sản phẩm trùng lắp nhau, kém hấp dẫn và công tác quảng bá chưa tốt.
Bên cạnh đó còn những hạn chế khác, đặc biệt là thực trạng nhân lực phục vụ thiếu và yếu.
Điều gì làm cho ngành du lịch khác nhân lực đến vậy và lời giải nào cho bài toán khó này?
Cồn Sơn là một cù lao trên sông Hậu, có diện tích khoảng 70 hectare, thuộc địa phận phường Bùi Hữu Nghĩa, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Ngày trước, người dân nơi này có nghề khai thác nhựa cây sơn và làm gỗ.
Về sau nghề này mai một, bà con chuyển sang trồng cây ăn quả và nuôi cá.
khoảng năm hai nghìn mười năm trở lại bà con đã trở thành một người dân nơi này
Lại đây, người dân địa phương bắt đầu khởi phát làm du lịch.
Để phát triển bền dững, khoảng 40 hộ dân làm du lịch ở Cồn Sơn nhất trí thành lập hợp tác xã du lịch nông nghiệp Cồn Sơn.
Theo đó, khi đến tham quan, du khách sẽ được hợp tác xã điều phối đến các điểm dịch vụ nhằm đảm bảo hài hòa lợi ích của các thành viên.
Hợp tác xã còn thu hút gần 60 hướng dẫn viên trẻ, đa phần có trình độ đại học chuyên ngành du lịch, tự nguyện đến làm việc và sinh sống cùng người dân địa phương.
Đội ngũ hướng dẫn viên chuyên nghiệp này đã giúp hoạt động du lịch ở Cồn Sơn bài bản, chuyên nghiệp hơn. Nếu làm hướng dẫn viên để cho chuyên nghiệp hơn thì mình.
Đi học thêm nghiệp vụ hướng dẫn, qua đào tạo nghiệp vụ hướng dẫn để mình biết cách để mình tiếp khách, giao tiếp với lại du khách và nắm bắt được cái nhu cầu của khách. Ở Cồn Sơn, các hướng dẫn viên du lịch đều được hướng dẫn và đào tạo một cách bài bản.
Việc học tập và trao đổi giúp cho các bạn trẻ có những gia chạm thực tế.
Từ đó có nhiều kỹ năng hơn, ví dụ như quản lý thời gian, quản lý đám đông hay kiến thức về các mô hình xu hướng du lịch mới.
Đây là những nền tảng khơi dậy sự sáng tạo, niềm đam mê với nghề.
Đặc biệt, nhiều bạn là sinh viên thực tập chuyên ngành du lịch đã được hợp tác xã tạo điều kiện phối hợp làm hướng dẫn viên.
Để vừa có thu nhập trang trải việc học, vừa tích lũy thêm kinh nghiệm.
Tuy nhiên cũng có nhiều bạn trẻ dù được đào tạo trên ghế nhà trường nhưng khi gia chạm thực tế.
Trong quá trình hướng dẫn du khách.
Bộc lộ nhiều hạn chế.
Cho mình rất là nhiều thu nhập, nhưng mà nó cũng đem cho mình rất là nhiều cái gọi là cần phải cố gắng, ví dụ như là sức khỏe nè, nghiệp vụ nè và kỹ năng mềm. Thì những cái đó, và đa phần là hướng dẫn viên trẻ bây giờ các bạn kỹ năng mềm nó hơi, có một số bạn thì đạt rất là tốt, mà có một số bạn thì có lẽ là không quen với những cái vất vả và không quen với những cái ứng xử đa dạng trong cuộc sống, cho nên các bạn không theo được với cái ngành hướng dẫn viên du lịch cũng như là cái ngành phục vụ trong lĩnh vực du lịch. Cùng với sự tăng trưởng của du khách, số lượng nhân lực trong ngành du lịch cũng có xu hướng tăng.
Và trình độ kỹ năng chuyên môn, năng lực quản lý ngày càng được nâng cao.
Thế nhưng nơi đây vẫn trong tình trạng thiếu hụt trầm trọng nguồn nhân lực như nhiều địa phương khác trong cả nước.
Thống kê cho thấy hàng năm ngành du lịch cần tới 40.000 lao động. Tuy nhiên thực tế.
Nguồn cung chỉ đảm bảo được 20.000, trong đó chủ yếu là lao động trình độ trung cấp, sơ cấp và đào tạo ngắn hạn.
Tại thành phố Cần Thơ có nhiều trường đại học mở các chuyên ngành đào tạo liên quan du lịch như Đại học Cần Thơ.
Đại học Tây Đô, Đại học Nam Cần Thơ.
Ngoài được đào tạo khá toàn diện về kiến thức chuyên môn, chương trình học thực hành tại doanh nghiệp cũng được tăng cường.
Thế nhưng số lượng lao động được đào tạo vẫn chưa đáp ứng nhu cầu phát triển của ngành tại địa phương.
Một phần trong số học sinh tốt nghiệp tại trường này di chuyển đến thành phố Hồ Chí Minh, Phú Quốc.
Hay các địa phương khác để làm việc, còn một số chuyển làm nghề khác.
Do đó, nhân lực du lịch tại Cần Thơ không ổn định về số lượng.
Theo một thống kê của Tổng cục Du lịch, Việt Nam hiện có gần 200 cơ sở đào tạo nghề du lịch.
Trong đó 62 trường đại học có khoa du lịch, 55 trường cao đẳng, 71 trường trung cấp, 4 trung tâm dạy nghề.
Tuy nhiên, công tác đào tạo còn khoảng cách khá xa về chất lượng so với yêu cầu của doanh nghiệp và xã hội.
Để tốt nghiệp ngành du lịch, mỗi sinh viên cần trang bị đầy đủ kiến thức và kỹ năng cần thiết.
Song song đó là quá trình tích lũy vốn kiến thức văn hóa xã hội thông qua sách vở, hoạt động văn hóa phong trào.
Đặc biệt, ngoại ngữ được coi là chìa khóa vàng để các bạn trẻ tiếp cận với cơ hội việc làm tốt hơn.
Theo em nghĩ thì hiện tại các doanh nghiệp họ đang muốn tìm kiếm những hướng dẫn viên đã có kinh nghiệm làm việc lâu năm.
Hoặc là những người có thể cộng tác lâu dài với doanh nghiệp của họ.
Còn đối với các bạn sinh viên mới ra trường hiện nay thì kiến thức các bạn có nhưng.
Các kinh nghiệm làm việc hoặc là các kiến thức về xã hội của các bạn chưa có.
Nên các doanh nghiệp và các bạn sinh viên vẫn chưa có tiếng nói chung.
Mong muốn của em sau khi mà học ngành này thì em sẽ có thể trở thành một hướng dẫn viên du lịch giỏi.
Để có thể phát triển hơn về ngành du lịch của Việt Nam.
Thì đối với em, riêng theo quan điểm của em thì một hướng dẫn viên giỏi.
Thì cái đầu tiên thì kiến thức về cái nơi mà em cần phải dẫn là phải có đầy đủ tốt.
Một giọng nói hay sẽ là một điểm mạnh.
Theo Hiệp hội Du lịch Việt Nam, dự báo tăng trưởng du lịch nước ta 10 năm tới khá lạc quan.
Đến năm 2025, riêng tổng nhu cầu về lao động khối cơ sở lưu trú du lịch khoảng hơn 800.
Và năm 2030 là hơn 1 triệu người.
Như vậy, giai đoạn 2022-2030, trung bình cần bổ sung mỗi năm trên 60.000 lao động.
Bài toán nhân lực đang khiến nhiều doanh nghiệp tổ chức đau đầu. Ở góc độ nhà tuyển dụng.
Để tuyển và đào tạo một nhân sự.
Cứng có thể đảm nhận được các yêu cầu theo các vị trí việc làm tại một khách sạn.
Doanh nghiệp lữ hành mất ít nhất 6 tháng đến một năm.
Chưa kể giai đoạn hiện nay, khách đi du lịch mong muốn có nhiều dịch vụ trải nghiệm.
Theo hướng không chạm, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Vì vậy, nhân sự ngành du lịch rất cần có kỹ năng sử dụng thành thạo ứng dụng số hóa.
Nhạy bén với các xu hướng của mạng xã hội.
Thứ nhất là phải thiết kế thêm một số học phần thực tế nhiều hơn cho các bạn sinh viên.
Để các bạn sinh viên có cơ hội trải nghiệm các tour tuyến, đặc biệt là khu vực các bạn sinh sống.
Hiện nay thì em thấy là nhiều bạn sinh viên du lịch khi mà ra trường.
Ngay cả cái bản thân các địa điểm du lịch tại địa phương của mình thì các bạn còn chưa nắm rõ được nữa.
Thì việc mà đáp ứng nhu cầu của doanh nghiệp thì rất là khó khăn.
Ngành du lịch giờ đây không còn đơn giản phục vụ nhu cầu của khách hàng.
Nhờ xu hướng hội nhập của thế giới, du lịch tác động rất lớn đến việc quảng bá.
vẻ đẹp về thiên nhiên, văn hóa và con người.
Thực trạng nguồn nhân lực thiếu và yếu của du lịch hiện tại.
Đòi hỏi không chỉ nhà trường gắn đào tạo chuyên môn với tiếp cận kiến thức thực tế.
Mà về phía doanh nghiệp cần chủ động bồi dưỡng, cập nhật các kiến thức.
Kỹ năng cho đội ngũ nhân sự bằng nhiều cách như tổ chức đào tạo ngay từ khi mới tuyển dụng.
Hoặc phối hợp với các cơ sở đào tạo nâng cao chuyên sâu cho từng vị trí việc làm phù hợp.
Kính thưa quý khán giả, để hiểu hơn và tìm ra những cái giải pháp để mà tháo gỡ cho việc.
Thiếu hụt nguồn nhân lực của khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Xung quanh vấn đề này thì chúng tôi có cuộc trao đổi với ông Trần Hữu Hiệp.
Phó Chủ tịch Hiệp hội Du lịch Đồng bằng sông Cửu Long.
Xin chào và cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn với truyền hình nhân dân.
Thưa ông, du lịch đồng bằng sông Cửu Long hiện đang khát nhân lực.
Ông có đánh giá như thế nào về thực trạng này?
Ngành du lịch là một cái ngành kinh tế tổng hợp.
Nó được tích hợp bởi nhiều ngành nghề.
Và đặc biệt là nó là một cái nền kinh tế mặt tiền của các địa phương.
Mà có thế mạnh về du lịch.
Vì vậy mà thời gian qua, đặc biệt là gần 3 năm.
Bị ảnh hưởng rất là nghiêm trọng của đại dịch Covid-19.
Thì nhân lực đã thiếu, nhưng mà trước cái sự tác động mạnh mẽ.
Đến ngành du lịch từ đại dịch.
Số lượng rất lớn nhân sự trong ngành du lịch.
Hoặc là nghỉ việc, hoặc là chuyển sang những ngành nghề khác để thích ứng.
Thì nó càng tạo ra một cái cơn khát.
Hiện nay thì các doanh nghiệp.
Nó không chỉ là những cái doanh nghiệp mà chuyên trong ngành du lịch.
Tập trung ở những cái trung tâm du lịch lớn của vùng.
Như là Phú Quốc, như là Cần Thơ.
Đang rất là khó tìm cái nhân.
Sự đáp ứng nhu cầu từ là cán bộ quản lý cấp cao, trung cấp.
Mà kể cả những cái lực lượng mà có chuyên môn nghiệp vụ trong ngành cũng khó.
Điều đó nó càng khó hơn khi mà ở những cái địa phương.
Chủ yếu là sử dụng cái tài nguyên du lịch sẵn có.
Và cái nguồn nhân lực tại chỗ chưa qua đào tạo.
Điều đó cho thấy một cái thách thức rất lớn.
Nếu như không có những cái giải pháp.
Không có những cơ chế chính sách để tập trung tháo gỡ.
Thì ngày càng thách thức ngày càng lớn.
Và đây là một cái điểm nghẽn.
Nó trì kéo cái sự phát triển du lịch của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Theo ông, nguyên nhân do đâu dẫn đến thực trạng trên?
Như đã nói, ngành du lịch là một cái ngành kinh tế tổng hợp.
Thì nó chịu tác động ảnh hưởng của nhiều ngành nghề.
Vì vậy mà đặc biệt là khi đại dịch xảy ra thì cái tác động nó càng lớn.
Cái tác động tích lũy liên hoàn nó từ nhiều năm.
Chúng ta đã thấy trước đó nhân lực trong ngành du lịch của vùng đã yếu kém.
Mà còn bị tác động một cái cú sốc lớn nữa thì nó càng tạo ra cái cơn khát thiếu hụt nhân lực.
Cái thứ hai nữa là muốn có cái.
Đáp ứng được cái nguồn nhân lực thì cái cơ sở đào tạo.
Đặc biệt là thời gian qua thì các địa phương trong vùng, các trường đại học.
Các trường cao đẳng, trường nghề thì cũng phát triển.
Nhưng mà cái sự phát triển đó nó chưa tương xứng với cái nhu cầu sử dụng.
Và đặc biệt là không chỉ ở các trường cơ sở đào tạo.
Mà cái điều quan trọng là cần phải có chính sách để đào tạo tại chỗ.
Của các doanh nghiệp tự đào tạo mình.
Thì thời gian qua cũng rất là khó.
Vấn đề thứ ba là cái tính liên kết giữa các địa phương trong vùng.
Bởi vì nó cũng xuất hiện cái tình trạng là nơi thì thừa, nơi thì thiếu.
Thiếu thì thiếu cái mà người ta cần, nhưng mà thừa lại là thừa cái lực lượng lao động.
Nó lại không đáp ứng được cái yêu cầu phát triển.
Đó là những cái nguyên nhân mà nó càng căng kéo, nó càng gây ra cái tình trạng mà.
Ta hay nói là cái cơn khát về nhân lực du lịch của vùng.
Ở góc độ Hiệp hội Du lịch Đồng bằng sông Cửu Long.
Ông có đề xuất những giải pháp ra sao để tháo gỡ thực trạng này?
Hiệp hội Du lịch Đồng bằng sông Cửu Long là một tổ chức xã hội nghề nghiệp.
Vì vậy, chúng tôi quan tâm và ưu tiên hàng đầu trong cái việc tăng cường liên kết phối hợp giữa các địa phương.
Ở trong vùng, những người quan tâm đến lĩnh vực du lịch.
trong đó đặt cái trọng tâm về nhân lực du lịch của vùng
Đặt cái trọng tâm là liên kết để phát triển cái không gian và cái sản phẩm du lịch.
Chính cái này nó tạo ra cái sức cầu về sử dụng lao động và sử dụng hợp lý.
Khi mà cái sức cầu tăng thì nó sẽ kích thích cái việc đầu tư phát triển những cái trường nghề.
Những trường đại học.
Bởi vì đào tạo ra con người thì phải có nơi sử dụng.
Cho nên chúng tôi cũng quan tâm cái thứ hai là làm sao.
Kiến nghị các cơ quan trung ương, chính quyền địa phương để có một cái chiến lược phát triển nhân lực du lịch.
Cho địa phương mình, đồng thời kết nối với các địa phương, tạo ra một cái nguồn nhân lực của cả vùng.
Trong đó có quan tâm phối hợp liên kết với Thành phố Hồ Chí Minh.
Một cái trung tâm kinh tế dịch vụ lớn nhất của cả nước.
Và cũng là cái nơi có thế mạnh về đào tạo nguồn nhân lực trong lĩnh vực du lịch.
Bên cạnh đó thì Hiệp hội Du lịch Đồng bằng sông Cửu Long cũng đang đề xuất.
Với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch quan tâm có một cái dự án.
Một cái chương trình để hỗ trợ cho vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Và cái cuối cùng là đã đào tạo nhân lực rồi thì phải sử dụng hiệu quả.
Cho nên cái việc mà phối hợp giữa các doanh nghiệp với nhau.
Giữa các địa phương với nhau để tạo ra cái sức cầu và sử dụng.
Hiệu quả nguồn nhân lực du lịch là một trong những yêu cầu.
Cần ưu tiên để cái nguồn nhân lực này phát triển bền vững và nó không bị bốc hơi.
Vâng, xin cảm ơn ông đã có những chia sẻ với truyền hình nhân dân.
Theo đề xuất từ các doanh nghiệp du lịch, việc đào tạo nhân lực cho ngành.
Cần chú trọng đến kiến thức, kỹ năng chuyên môn, năng lực tự chủ.
Và chịu trách nhiệm thích ứng với bối cảnh thế giới có nhiều biến đổi.
Bên cạnh đó, địa phương cũng cần có cơ chế chính sách khuyến khích.
Kêu gọi người lao động du lịch đã có kinh nghiệm quay trở lại làm việc.
Đồng thời có định hướng đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Hướng đến các thị trường nói tiếng Hoa, Pháp, Nhật, Hàn hay những quốc gia.
Mà đồng bằng sông Cửu Long đang có kế hoạch kết nối, mở đường bay.
Nhân lực là yếu tố quan trọng để phát triển bền dững, cũng là điều kiện cần có.
Để tạo sự bức phá cho du lịch đồng bằng khi mở rộng thị trường quốc tế.
Góp phần định vị thương hiệu.
Do đó cần có sự đầu tư với những định hướng phù hợp để đáp ứng.
Cả số lượng và chất lượng nguồn nhân lực.